Vừa rồi Phó Giáo sư Tiến sĩ Phùng Hòa Bình cũng đã phân tích rất là rõ đến quý vị và các bạn.
Về những nguyên nhân cũng như là triệu chứng của việc ho và ho rát họng, ho có đờm.
Vậy thì chắc chắn là quý vị khán giả cũng rất thắc mắc xem là.
Khi mà chúng ta gặp những triệu chứng đó thì chúng ta cần phải làm như thế nào để giảm những cái triệu chứng này ạ?
Hiện nay chúng ta biết là có về mặt chỉ đạo của Bộ Y tế thì có những phác đồ điều trị.
Nhưng thực chất cái phác đồ hiện nay thì chúng tôi thấy là cái điều trị về tân dược.
Thì chủ yếu là có thể là đối với người F0 thì dùng các cái sản phẩm mà ức chế hoặc là diệt virus.
Cái sản phẩm đó cũng có những tác dụng bất lợi được khuyến cáo.
Trong trường hợp này, tôi thường xử lý bằng cách dùng cái thảo dược.
Và thảo dược và cái cách hướng dẫn cho bệnh nhân thì chúng tôi cho đến là một giải pháp.
Mà đã mang lại trên thực tế thấy mang lại hiệu quả tốt.
Ví dụ, chúng ta có thể ức chế vi khuẩn và diệt các virus vi khuẩn bằng cách là xông ở mũi chúng ta.
Xông đó là dùng các cái dịch mà của các cái thảo dược có chứa các chất thơm.
Chúng ta biết chất thơm đó là chứa tinh dầu.
Mà tính chất chung của các loại tinh dầu trong thảo dược ấy, thì thường có tác dụng sát khuẩn.
Cho nên là có một khuyến cáo rằng là ngay trong một căn phòng của chúng ta.
Trong thời gian Covid này.
Chúng ta nên xông các cái tinh dầu sả hoặc là tinh dầu tràm, tinh dầu khuynh diệp cho cả căn phòng.
Vậy thì đường hô hấp chúng ta cũng như vậy.
Rất là cần.
Thứ nhất là người ta qua sông.
Và đặc biệt đây chúng ta lưu ý cho cách sông này.
Thì có một số loại tinh dầu ức chế cái trung khu hô hấp rất là mạnh.
Ví dụ như bạc hà, ví dụ như tinh dầu tràm khuynh diệp.
Vậy thì trong trường hợp này, đối với cháu bé dưới 2 tuổi không được xông các tinh dầu này.
Còn dân gian chúng ta.
Quanh của bà con chúng ta rất nhiều cây có tinh dầu chúng ta có thể xông được.
Ví dụ cây tía tô, kinh giới, hương nhu, bạc hà, khuynh diệp, tràm, vân vân.
Chúng ta tránh những cái thảo dược mà có cái tinh dầu mà đông y gọi là nóng.
Mà nó xông vào thì lại gây tổn thương cho niêm mạc.
Ví dụ tinh dầu hồi, tinh dầu quế.
Nó tổn thương trên niêm mạc thì nó nguy hiểm.
Cái phương pháp thứ nhất là xông.
Pháp thứ hai là dùng thuốc ống trong.
Và dùng thảo dược.
Và đối với các cái chứng bệnh, cái chứng mà ho thông thường.
Mà ho do viêm phế quản, ho do viêm họng.
Thậm chí là ho viêm phổi nhưng không phải do SARS-CoV-2.
Thì chúng tôi dám nói điều là Đông y can thiệp vào rất có hiệu quả.
Trong trường hợp tình trạng bệnh nếu không quá dữ dội.
Ví dụ bệnh nhân có thể viêm nhưng không phải là sốt quá cao.
Thì can thiệp thảo dược rất tuyệt vời đối với chứng ho.
Bởi vì chứng ho trong Đông y.
Thì người ta cũng.
Dùng rất nhiều cái giải, cái phân định ra rất nhiều nguyên nhân khác nhau.
Để mà chữa, thầy thuốc xác định đúng nguyên nhân.
Chữa đúng nguyên nhân.
Hiệu quả mang lại chúng tôi nói là tuyệt vời.
Và rất nhiều cái trường hợp ho dị ứng.
Đối với tân dược điều trị rất khó khăn.
Thậm chí chúng tôi chưa có người kéo dài ho mà dùng tân dược.
Loại kháng sinh nhẹ, kháng sinh mạnh.
Vân vân, cứ tăng dần lên.
Và thường dân dân họ nói là.
Đây từ cái nặng sang đến cái từ cái nhẹ này.
Sốc nặng này, thậm chí.
Có người nói gì?
Là hết uống rồi.
Chuyển sang tiêm.
Mà vẫn cứ ho dai dẳng.
Nhưng thảo dược can thiệp đúng.
Mang lại hiệu quả rất tốt, nhanh.
Thế thì đối với SARS-CoV-2 chúng tôi vận dụng cái chuyện đó.
Để điều trị cho bệnh nhân.
Và tôi thấy rằng là cũng mang lại hiệu quả rất tốt.
Bệnh nhân đang ho.
Cảm thấy rát họng, ngứa họng.
Chỉ cần dùng sau chừng khoảng một ngày, 2 ngày sau là.
Gần như triệu chứng nó giảm hẳn lên có thể 7, 8.
Chứng tỏ rằng là cái giải pháp đó tôi cho là.
Có lẽ là hợp lý.